các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo cáo trạng, giữa Nguyễn Văn Đông và gia đình em ruột Đông là ông Nguyễn Văn Hải có mâu thuẫn về quyền lợi đất ở, đất nông nghiệp.
Tối ngày 29 tháng 8, con trai ông Hải sang nhà Đông thông báo gia đình sẽ xây nhà trên thửa đất sát với nhà của Đông.
Cho rằng mâu thuẫn giữa hai anh em xuất phát từ lỗi của vợ và con trai ông Hải là bà Doãn Thị Việt và anh Hiệp.
Nên Đông đã nảy sinh ý định giết em dâu và cháu trai.
Sáng ngày 1 tháng 9, Đông mang một con dao sang nhà ông Hải để tìm giết bà Việt và anh Hiệp.
Tại nhà em trai, Đông đã chém ông Hải cùng vợ, con gái, con dâu và cháu gái của ông Hải.
Hậu quả 4 người tử vong, riêng chị Đỗ Thị Hồng Nhung may mắn thoát chết.
Sau 3 ngày tích cực truy xét, Công an huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An đã bắt được nghi phạm dùng búa cướp tiệm vàng Kim Hồng ở tỉnh Long An.
Đối tượng bị bắt giữ là Huỳnh Lợi Phát, tên gọi khác là Bi, trú tại tỉnh Long An, sinh sống bằng nghề lái xe ô tô dịch vụ của gia đình.
Do cần tiền trả nợ, Phát nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của các tiệm vàng.
Ngày 25 tháng 11, Phát mang theo búa đi loanh quanh thám thính một số tiệm vàng.
Khi đến tiệm vàng Kim Hồng thấy chủ hàng sơ hở, đối tượng mang búa xông vào đập vỡ tủ kính cướp vàng và nhanh chóng tẩu thoát.
Trích xuất camera truy tìm đối tượng, đêm 28 tháng 11, lực lượng công an đã bắt được Huỳnh Lợi Phát.
Tại cơ quan công an, Phát khai nhận số vàng lấy được bao gồm một chiếc lắc và một chiếc vòng đã đem bán lấy 12 triệu đồng và tiêu xài hết.
Vào khoảng hơn 10 giờ sáng nay, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên tuyến xa lộ Hà Nội thuộc địa bàn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Hậu quả là một người tử vong.
Thời điểm nói trên, xe container biển số 15C 10963 lưu thông trên xa lộ Hà Nội.
Khi đến ngã tư Thủ Đức thì bị mất lái, đâm vào đuôi xe tải biển số 61.
L 7923 đi cùng chiều. Sau cú đâm mạnh, xe tải bị đẩy về phía trước, đâm tiếp vào hai xe khác, đồng thời bị xe bồn chạy phía sau đâm vào.
Tai nạn liên hoàn đã khiến nhiều người mắc kẹt trong xe, năm phương tiện hư hỏng nặng, giao thông qua khu vực ùn tắc kéo dài.
Tài xế xe tải bị thương nặng, được người dân phá cửa cabin đưa ra ngoài trong tình trạng bị thương, còn phụ xe thì đã tử vong ngay trên ghế.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đáp ứng tốt nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và mùa lễ hội xuân Canh Tý.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có công điện gửi tới các sở giao thông vận tải trên cả nước, các cục quản lý đường bộ, nhà đầu tư BOT.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu triển khai quyết liệt công tác quản lý bảo trì kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Tăng cường lực lượng tổ chức giao thông phân luồng hợp lý, hướng dẫn phương tiện lưu thông an toàn thông suốt.
Bên cạnh đó, đảm bảo an ninh trật tự tại các trạm thu phí, có biện pháp khắc phục kịp thời khi xảy ra sự cố, tai nạn đặc biệt trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Chỉ đạo nhà đầu tư BOT, VEC triển khai quyết liệt công tác quản lý, bảo trì kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ, kiểm tra rà soát hệ thống báo hiệu đường bộ để bổ sung kịp thời.
Tăng cường kiểm tra duy trì hoạt động các bến phà, cầu phao, sửa chữa các hư hỏng, bổ sung phương tiện cứu sinh.
Đối với đơn vị kinh doanh vận tải, Tổng cục yêu cầu luôn đảm bảo số lượng phương tiện để phục vụ nhu cầu vận chuyển khách.
Có phương án tăng cường dự phòng phương tiện và công tác đảm bảo an toàn giao thông để đáp ứng nhu cầu vận chuyển.
Quán triệt phổ biến cho lái xe, nhân viên phục vụ trên xe thực hiện đúng quy định về thời gian lái xe trong ngày.
Tuyệt đối không sử dụng rượu bia trước và sau khi lái xe.
Có các hình thức ưu tiên ưu đãi tốt nhất cho những người có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách.
Người khuyết tật như giá vé, chỗ ngồi, giờ xuất bến, về bến và các dịch vụ khác kèm theo.
Đối với bến xe khách, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát tình trạng kỹ thuật của phương tiện trước khi xuất bến.
Kiên quyết không cho các phương tiện không đảm bảo an toàn kỹ thuật xuất bến theo quy định.
Công bố công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng số điện thoại đường dây nóng của Sở Giao thông Vận tải.
Đơn vị chức năng thuộc sở, bến xe, bãi đỗ xe và các lực lượng có chức năng liên quan để tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân.
Đơn vị vận tải, lái xe và nhân viên phục vụ trên xe, qua đó kịp thời đưa ra các biện pháp xử lý theo quy định.
Trung bình mỗi ngày Hà Nội tiêu thụ gần 530 tấn than, tương đương phát thải khoảng 1.870 tấn khí CO2 vào bầu không khí.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân khiến cho chỉ số chất lượng không khí ở thủ đô ở mức kém trong thời gian vừa qua.
Và cũng chính từ kết quả này, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã xây dựng lộ trình với quyết tâm sẽ loại bỏ hoàn toàn bếp than tổ ong kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Tuy nhiên, mục tiêu này sẽ khó khả thi nếu như thành phố không có phương án hỗ trợ thay thế tương đương.
Không khó để bắt gặp cảnh khói than mù mịt ở chợ hay những khu tập thể cũ.
Đa phần người dân đều nhận thức được sự nguy hại đến sức khỏe, nhưng bếp than tổ ong vẫn hiện hữu tại các con phố trên địa bàn thành phố Hà Nội bởi tính tiện dụng và hiệu quả kinh tế.
Không biết mua ở đâu mà cũng không biết mình nên là phải sử dụng như thế nào.
Bây giờ là với cái bán được ngày ít tiền mà sử dụng sang những cái đấy thì em nghĩ là nó hơi khó khăn.
Xưởng than này là nguồn thu nhập chính của gia đình anh Trường.
Gần 20 năm nay. Vì vậy, khi có chủ trương cấm sử dụng làm nhiên liệu trong sinh hoạt, kinh doanh trên toàn địa bàn thành phố, họ không khỏi ngậm ngùi.
Sắp tới, những hình ảnh này sẽ chỉ còn lại trong ký ức.
Các vị bảo mà cấm thì chúng tôi là người dân thì chúng tôi xin chấp hành.
Nhưng ngược lại là các vị cũng phải gọi hỗ trợ chúng tôi để chúng tôi còn chuyển đổi nghề nghiệp.
Chúng tôi làm nghề nhiều năm rồi để cuộc sống chúng tôi còn mưu sinh hàng ngày. Đấy.
Còn chúng tôi còn nuôi vợ nuôi con của chúng tôi.
Nhà nước mà hỗ trợ.
Cho gia đình thì tôi mới bỏ được nghề.
Còn không có gì là tôi còn người mua tôi vẫn phải bán.
Để kiểm soát và hạn chế nguồn ô nhiễm từ bếp than tổ ong, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã đưa ra lộ trình trong 3 năm liên tiếp.
Từ năm 2018 đến năm 2020 để loại bỏ loại bếp này trên toàn địa bàn.
Tuy nhiên, với tình hình thực tế hiện nay, mục tiêu ấy sẽ rất khó thực hiện nếu không có giải pháp thay thế.
Khi ta làm cái than sạch này nhé.
Thì giá thành cỡ khoảng gấp đôi.
Và trong khi đấy thì thời gian thì chỉ khoảng một nửa thôi.
Mà lại gây cho là muội khói đen bám vào các dụng cụ.
Đấy, chính vì thế là phải làm thế nào thật căn cơ bài bản để giải quyết được kể cả về mặt hiệu quả.
Giúp cho cái năng lượng sử dụng ít nhất nó phải tương đương hoặc là gần bằng cái than tổ ong người ta đang dùng.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, hành vi gây ô nhiễm môi trường có sử dụng than tổ ong làm nhiên liệu.
Sẽ bị cơ quan chức năng xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Song song với lộ trình xóa sổ bếp than tổ ong, rất cần những định hướng chính sách hỗ trợ chuyển đổi nghề nghiệp cho họ.
Để những người dân này có thể ổn định cuộc sống.
Lúc đó không cần xử phạt, người dân sẽ tự chuyển đổi.
Vào sáng nay tại Hà Nội, đoàn kiểm tra của Bộ Công an do đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tiến.
Hành kiểm tra kết quả công tác công an năm 2019 của Công an thành phố Hà Nội.
Cùng dự có lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, lãnh đạo các đơn vị trong Công an nhân dân.
Ngay từ đầu năm 2019, Công an thành phố Hà Nội đã chủ động nắm dự báo tình hình.
Thực hiện hiệu quả đồng bộ các mặt công tác công an.
Trong đó năm 2019, Công an thành phố Hà Nội đã bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn cho hơn 2.000 lượt.
Sự kiện quan trọng, tập trung thực hiện đề án tinh gọn, sắp xếp tổ chức bộ máy.
Triển khai bố trí công an chính quy tại 21 công an thị trấn.
Và bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 24 xã.
Công tác xây dựng lực lượng được tăng cường, siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Quản lý, phòng ngừa sai phạm trong cán bộ chiến sĩ.
Triển khai hai đợt cao điểm chung và 6 đợt cao điểm riêng trên các lĩnh vực.
và kế hoạch tấn công vào các loại tội phạm phức tạp nổi lên.
Kiềm chế, kéo giảm tội phạm giảm 4,8% so với cùng kỳ năm 2018.
Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí so với cùng kỳ.
Đặc biệt năm 2019, Công an thành phố Hà Nội đã thử nghiệm triển khai thành công trang fanpage.
Công an thành phố tiếp nhận xử lý hàng trăm tin liên quan đến an ninh trật tự, tin báo tố giác tội phạm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao kết quả công tác.
Từ đầu năm đến nay của Công an thành phố Hà Nội.
Các chỉ tiêu công tác công an cơ bản đạt được, một số chỉ tiêu vượt so với yêu cầu tiến độ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Trong tình hình mới đặt ra nhiều yêu cầu quan trọng.
Vì vậy tuyệt đối không được chủ quan, mất cảnh giác, sơ suất trong phòng ngừa.
Ngăn chặn các âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Ngăn chặn tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, đặc biệt trong bảo vệ các mục tiêu trọng điểm.
Tăng cường làm tốt hơn nữa công tác phòng ngừa, chủ động dự báo, nắm tình hình.
Nắm hộ, địa bàn cơ sở, hạn chế điều kiện nảy sinh tội phạm.
Và có phương án ứng phó với mọi tình huống phức tạp có thể xảy ra.
Từ những nguyên nhân hạn chế còn tồn tại, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an thành phố Hà Nội.
Cần xây dựng, triển khai các giải pháp khắc phục cụ thể, trong đó phải luôn chủ động trên các mặt công tác.
Chủ động nắm bắt thời cơ, thuận lợi, tăng cường đánh giá dự báo sát nguy cơ thách thức đặt ra.
Liên quan đến công tác đảm bảo an ninh trật tự, tiếp tục cải tiến nâng cao hiệu quả công tác lãnh đạo.
Chỉ huy, cải tiến lề lối làm việc, đề cao trách nhiệm nêu gương của người đứng đầu đơn vị.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu Công an thành phố Hà Nội cần chủ động bám sát những nhiệm vụ trọng tâm của Bộ.
Và của Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố để cụ thể hóa thành các kế hoạch, chương trình công tác sát với tình hình.
Tiếp tục giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Góp phần quan trọng trong thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của thành phố.
Năm 2020 là năm có nhiều hoạt động sự kiện quan trọng và ngày lễ lớn.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an thành phố Hà Nội cần chủ động xây dựng kế hoạch.
Phương án đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Trước mắt, Công an thành phố Hà Nội cần tập trung triển khai thực hiện quyết liệt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp Giáng sinh, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Sáng nay phát biểu tại hội thảo khoa học cấp bộ.
Đào tạo cán bộ an ninh đáp ứng yêu cầu tăng cường cán bộ cho cơ sở do Học viện An ninh Nhân dân tổ chức.
Đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Đây là hội thảo khoa học rất quan trọng, cấp thiết trong thời điểm Bộ Công an đang triển khai thực hiện chủ trương tăng cường cán bộ cho cơ sở.
Tại hội thảo, các đại biểu đã được nghe các báo cáo tham luận trong tổng số 40 bài tham luận đánh giá.
Làm rõ quan điểm, chủ trương của Bộ Công an về tăng cường cán bộ cho cơ sở và những vấn đề đặt ra trong đào tạo, bồi dưỡng cán bộ an ninh.
Thực tiễn thực hiện chủ trương tăng cường cán bộ cho cơ sở của công an các đơn vị địa phương và những bài học kinh nghiệm.
Phương hướng, giải pháp tổ chức đào tạo cán bộ an ninh đáp ứng yêu cầu tăng cường cán bộ cho cơ sở.
Phát biểu tại hội thảo, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định đây là hội thảo khoa học rất quan trọng, cấp thiết trong thời điểm Bộ Công an đang triển khai thực hiện chủ trương tăng cường cán bộ cho cơ sở.
Hội thảo nhằm đánh giá thực tiễn, triển khai chủ trương của công an các đơn vị địa phương và những vấn đề đặt ra trong công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ công an.
Để đáp ứng yêu cầu thực tiễn, bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở hiện nay. Đánh giá thực tiễn công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ an ninh hiện nay.
Và những vấn đề còn hạn chế, bất cập, từ đó đề xuất những phương hướng, giải pháp nâng cao hiệu quả, chất lượng công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ an ninh.
Đáp ứng yêu cầu tăng cường cán bộ cho cơ sở, góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự từ cơ sở trong tình hình hiện nay.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đề nghị sau hội thảo này cần tiếp tục nghiên cứu, làm rõ, chuẩn hóa nội hàm công an cơ sở, các chỉ số về công an cơ sở.
Từ đó thống nhất nhận thức và triển khai thực hiện chủ trương của bộ hiệu quả, đặc biệt trong vấn đề đào tạo, bồi dưỡng cán bộ hiện nay, đáp ứng yêu cầu tăng cường cho cơ sở.
Cần xây dựng hoàn thiện quy chế phối hợp giữa cảnh sát cơ động với các đơn vị trong và ngoài ngành trong công tác bảo vệ mục tiêu.
Đó là một trong những nhấn mạnh của đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện Nghị định 37 của Chính phủ, quy định các mục tiêu quan trọng về chính trị, kinh tế, ngoại giao, khoa học kỹ thuật, văn hóa xã hội.
Do lực lượng cảnh sát nhân dân có trách nhiệm vũ trang canh gác bảo vệ và trách nhiệm của cơ quan tổ chức liên quan. Hội nghị được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy trong 10 năm qua, lực lượng cảnh sát bảo vệ đã tổ chức bảo vệ tuyệt đối an toàn 645 trên 645 mục tiêu, bảo vệ an toàn hơn 38.000 hội nghị.
Tinh, gần 16.000 lượt cán bộ cấp cao của Đảng, Nhà nước và 4.200 đoàn khách quốc tế đến thăm và làm việc tại mục tiêu bảo vệ.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cần kiểm soát đầy đủ.
Chặt chẽ các phương án xuyên suốt từ trung ương tới địa phương, tập trung làm tốt công tác nắm, phân tích, dự báo tình hình.
Chủ động về phương án, tổ chức lực lượng vũ trang, canh gác bảo đảm tuyệt đối an toàn các mục tiêu trong bất kỳ tình huống nào.
Tổ chức tốt công tác phối hợp giữa lực lượng cảnh sát bảo vệ mục tiêu với các lực lượng nghiệp vụ an ninh, cảnh sát.
Bên cạnh đó, cần chú trọng nâng cao chất lượng công tác huấn luyện nhằm tăng cường sức mạnh và khả năng sẵn sàng chiến đấu của lực lượng cảnh sát cơ động.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phối hợp chặt chẽ với Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp.
Và các cơ quan liên quan sớm nghiên cứu đề xuất Chính phủ sửa đổi, bổ sung Nghị định số 37 cho phù hợp với yêu cầu thực tiễn.
Đề xuất xây dựng hoàn thiện quy chế phối hợp giữa cảnh sát cơ động với các đơn vị trong và ngoài ngành trong công tác bảo vệ mục tiêu.
Nhân hội nghị này, Bộ Công an đã tặng bằng khen cho các tập thể cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong 10 năm triển khai thực hiện Nghị định số 37.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 75 truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 25 năm bình thường hóa quan hệ Việt Mỹ.
Và sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Nhà hát Công an Nhân dân đã tổ chức buổi gặp mặt báo chí ra mắt vở kịch Duyên Định.
vợ kịch kể về cuộc chiến đấu chống mỹ cứu nước giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi hai một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Bối cảnh sinh hoạt là bệnh xá K20 tại Tân Biên, Tây Ninh.
Tại đây, người lính Mỹ là tù binh đã dành tình yêu đơn phương cho cô y tá Việt Nam đã chăm sóc cứu sống anh trong những ngày điều trị tại bệnh xá.
Hòa bình lập lại, duyên định đã đưa họ tìm về với nhau và mong muốn mối quan hệ của hai nước Việt Nam Mỹ sẽ ngày một tốt hơn.
Sử dụng thế mạnh ngôn ngữ địa phương và các thủ pháp nghệ thuật hiệu quả với lối kể chuyện giản dị, truyền cảm, kết hợp với kỹ thuật màn hình LED hiện đại trên sân khấu.
Vở kịch truyền tải thông điệp về khát vọng hòa bình, xóa bỏ mọi hận thù chiến tranh để hướng tới hợp tác và cùng nhau phát triển.
Thực hiện chủ trương của Bộ Công an về việc bố trí công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Thời gian vừa qua, tại các địa phương đã có nhiều lượt cán bộ chiến sĩ được điều động về làm chỉ huy công an xã, góp phần giải quyết kịp thời vấn đề về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Trong phóng sự sau đây, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ những nữ chiến sĩ tự nguyện về công tác tại cơ sở như vậy.
Hơn 20 năm công tác trong ngành, từng là đội phó đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Phủ Lý.
Trung tá Lương Thị Vân Anh đã tình nguyện viết đơn về cơ sở và được lãnh đạo công an tỉnh Hà Nam phân công nhiệm vụ đảm nhiệm chức danh là trưởng công an xã Liêm Tuyền.
Tuy mới về địa bàn phụ trách được hơn 4 tháng.
Tiếp xuống địa bàn nắm bắt tình hình, giải quyết nhanh những vụ việc khi mới phát sinh.
Hình ảnh trưởng công an xã vừa là lực lượng công an chính quy, vừa là nữ đã nhận được sự đồng thuận, ủng hộ của người dân.
trung tá lương thị vân anh đã tỉnh nguyện viết đơn về cơ sở và được lãnh đạo công an tỉnh hà nam phân công nhiệm vụ đảm nhiệm chức danh là trưởng công an xã liêm tuyền